Sau 3 ngày làm việc khẩn trương nghiêm túc với tinh thần đoàn kết dân chủ, trí tuệ, kỷ cương, nêu gương.
Đại hội đại biểu Đảng bộ khối các cơ quan trung ương đã diễn ra thành công tốt đẹp với nhiều điểm mới.
Đó là khẳng định lãnh đạo Đảng bộ khối các cơ quan trung ương tại buổi họp báo về kết quả Đại hội đại biểu Đảng bộ khối các cơ quan trung ương lần thứ 13.
Nhiệm kỳ 2020-2025 diễn ra chiều nay tại Hà Nội.
Chia sẻ tại buổi họp báo, đồng chí Huỳnh Tấn Việt, Ủy viên Trung ương Đảng, vừa đắc cử Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan Trung ương nhấn mạnh.
So với các kỳ đại hội trước, Đại hội đại biểu Đảng bộ khối các cơ quan trung ương lần thứ 13 có 4 điểm mới.
Thứ nhất, đại hội đã thể hiện một tinh thần đoàn kết, thống nhất cao khi các vị trí chủ chốt đều đạt số phiếu tín nhiệm rất cao trong một lần.
Thứ hai, lần đầu tiên, Ban Thường vụ Đảng ủy khối có hai nữ với số phiếu tập hợp rất cao.
Thứ ba, so với 67 đại hội trên cả nước, Đại hội Đảng bộ khối các cơ quan trung ương có tới 58 đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, 6 đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư tới tham dự.
Và thứ tư, đây là một đại hội rất thẳng thắn, không né tránh, thể hiện tinh thần dân chủ, đổi mới, sáng tạo, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, góp phần vào tính chiến đấu xây dựng Đảng bộ trong sạch, vững mạnh.
Đại hội cũng đã nghiêm túc chỉ rõ những hạn chế yếu kém trong tổ chức thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 và đề ra các giải pháp khắc phục và mục tiêu, phương hướng nhiệm vụ cho nhiệm kỳ tới.